Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, từ đầu năm 2021 đến nay, nhất là từ khi bắt đầu bùng phát đợt dịch COVID-19 lần thứ tư, đất nước ta đối diện với áp lực lớn về mọi mặt, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, tính mạng của nhân dân, kinh tế của nhiều địa phương bị giảm sút, đình trệ.
Hiện nay, cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới với những sáng tạo chưa từng có tiền lệ, đảm bảo đúng, trúng trong công tác phòng dịch, quyết tâm thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội.
So với thời điểm trước khi xảy ra đại dịch COVID-19, hầu hết các loại tội phạm giảm nhưng chưa bền vững. Nguyên nhân chủ yếu là do thực hiện giãn cách đã làm hạn chế điều kiện hoạt động của tội phạm. Tuy nhiên, có một số loại tội phạm có xu hướng tăng.
Quốc hội cũng đã đề cập đến tội phạm gia tăng này thì chúng tôi cũng sơ bộ đánh giá thì cũng có tác động rất nhiều do những nguyên nhân ảnh hưởng của bệnh dịch Covid-19 và chúng ta phải triển khai các cái biện pháp bám sát sự chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ cũng đã chủ động, linh hoạt, sáng tạo.
Chuyển trạng thái nhanh chóng, hiệu quả trên mọi mặt công tác, đáp ứng yêu cầu vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ mục tiêu kép mà Chính phủ đã đề ra.
chuyển trạng thái nhanh chóng hiệu quả trên mọi mặt công tác đáp ứng yêu cầu vừa đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm trật tự an toàn xã hội phục vụ mục tiêu kép mà chính phủ đã đề ra

chuyển trạng thái nhanh chóng hiệu quả trên mọi mặt công tác đáp ứng yêu cầu vừa đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm trật tự an xã hội phục vụ mục tiêu kép mà chính phủ đã đề ra

chuyển trạng thái nhanh chóng hiệu quả trên mọi mặt công tác đáp ứng yêu cầu vừa đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia
chuyển trạng thái nhanh chóng hiệu quả trên mọi mặt công tác đáp ứng yêu cầu vừa đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia

chuyển trạng thái nhanh chóng hiệu quả trên mọi mặt công tác đáp ứng yêu cầu an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia bảo đảm bảo an ninh quốc gia

Xã khi được tăng cường về cơ sở đã phát huy được vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh.
Trật tự. Từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 đến tháng 6 năm 2021, Công an xã đã xử lý hơn 283.000 tin báo tố giác.
Tội phạm chiếm trên 60%. Và mới đây, Bộ Công an tiếp tục điều động gần 400 cán bộ chiến sĩ xuống.
Các xã biên giới. Đây là những nơi mà những vấn đề liên quan đến an ninh, biên giới, dịch bệnh.
Covid-19 rất phức tạp. Lực lượng công an chúng ta về xã, về cơ sở thì đấy là những người công an cụ thể, những hành động cụ thể của những cái cán bộ công an chúng ta trong tiếp xúc.
Gần dân nhất và tiếp xúc kịp thời nhất và có thể là gọi là cái giao tiếp và cái giúp đỡ được nhân dân một cách trực tiếp và nhanh nhất. Và để phù hợp với mô hình tổ chức mới, tháng 10 năm.
Bộ Công an cũng đã trình Thủ tướng Chính phủ dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở. Tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cơ quan soạn thảo đã điều chỉnh, bổ sung, làm rõ hơn chức năng nhiệm vụ là lực lượng tham gia hỗ trợ.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở khi thống nhất kiện toàn lực lượng bảo vệ dân phố.
Và công an xã bán chuyên trách kết thúc nhiệm kỳ.
Vì hiện nay thì có nhiều lực lượng cùng tham gia cho nên là cái.
Xác định chủ thể mà chịu trách nhiệm chính là nó chưa rõ ràng thì khi chúng ta kiện toàn lại thì.
Thì các lực lượng tham gia đấy thì chúng ta sẽ xác định được chủ thể một cách rõ ràng trong việc thực hiện.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự cơ sở vẫn là những con người đó, cho nên là cái số lượng người sẽ.
Sẽ không làm tăng số lượng người tham gia và đồng nghĩa với việc là sẽ không làm tăng chi ngân sách của nhà nước.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở ngày càng nặng nề.
Việc tiếp tục hoàn thiện cơ sở pháp lý, quy định pháp luật liên quan đến chức năng.
Nhiệm vụ của lực lượng công an xã trong phòng chống tội phạm là cần thiết, phù hợp với yêu cầu hiện nay.
Cùng với việc kiện toàn thống nhất lực lượng tham gia hỗ trợ, cánh tay nối dài của lực lượng công an xã.
Đó sẽ là điều kiện để những chuyển biến trong công tác bảo đảm an ninh trật tự được duy trì.